Trước những diễn biến bất thường có chiều hướng phức tạp của dịch COVID-19.
Thực hiện chủ trương của tỉnh Vĩnh Phúc về việc tăng cường các biện pháp nhằm khống chế, đẩy lùi dịch trên địa bàn.
Ngày mười ba tháng 2, Sở Y tế Vĩnh Phúc đã ban hành quyết định về việc huy động nhân lực y tế.
Làm nhiệm vụ tham gia phòng chống COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc đã huy động 151 cán bộ y tế tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Làm nhiệm vụ hỗ trợ chuyên môn tại các trạm y tế xã, thị trấn thuộc huyện Bình Xuyên.
Trong đó có 96 cán bộ tham gia làm nhiệm vụ phòng chống dịch khẩn cấp tại xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên.
Lễ xuất quân này thể hiện quyết tâm dập dịch của tỉnh Vĩnh Phúc trước diễn biến khó lường của dịch bệnh COVID-19.
Những cán bộ y tế được huy động hưởng lương, phụ cấp theo quy định hiện hành.
Thời gian tham gia hỗ trợ kể từ ngày 13 tháng 2 đến khi Ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh.
Quyết định hết thời hạn triển khai khẩn cấp các nhiệm vụ phòng chống dịch đối với địa bàn xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên.